Kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 trình Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13. Chiều nay tại buổi tiếp công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Desiree, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng công chúa, phu quân và đoàn đại biểu cấp cao Thụy Điển thăm Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước, đồng thời bày tỏ mong muốn Hoàng gia và chính phủ Thụy Điển.
Thúc đẩy việc sớm ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA để tạo cơ hội đột phá mới trong quan hệ thương mại, đầu tư hai nước.
Thủ tướng hy vọng và tin tưởng rằng các doanh nghiệp Thụy Điển tháp tùng công chúa trong chuyến thăm này.
Sẽ có cơ hội kết nối với các đối tác phù hợp ở Việt Nam, góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Chính phủ Việt Nam đang từng bước hoàn thiện thể chế, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có Thụy Điển, quốc gia mà người Việt Nam rất trân trọng, kinh doanh lâu dài, bền vững tại Việt Nam.
Công chúa Thụy Điển cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Bày tỏ ấn tượng trong chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên diễn ra đúng dịp kỷ niệm 50 năm.
Điều này cho thấy hai nước đã trải qua chặng đường hợp tác tốt đẹp.
Tin tưởng quan hệ hai nước ngày càng phát triển không chỉ lĩnh vực chính trị mà cả lĩnh vực kinh tế thương mại.
Các doanh nghiệp Thụy Điển trong chuyến thăm này rất mong muốn thúc đẩy hợp tác mạnh mẽ hơn nữa với các đối tác Việt Nam.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Timothy Geithner.
Chủ tịch Quỹ Warburg Pincus, cựu Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ.
Thủ tướng khẳng định.
Việt Nam luôn nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, luôn quan tâm tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Trong đó có doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư kinh doanh thuận lợi tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao quỹ đầu tư Warburg Pincus đã tham gia đầu tư vào một số dự án tại Việt Nam.
Ông Timothy Geithner cho biết, đến nay quỹ đã có 5 dự án đầu tư tại Việt Nam, hai trong số đó là đầu tư vào lĩnh vực tài chính.
Ông nhìn nhận trong thời gian qua, Việt Nam đã thành công trong cải cách kinh tế, cải thiện môi trường kinh doanh.
Tạo cho các nhà đầu tư sự lạc quan lớn.
Trong bối cảnh thế giới phức tạp hiện nay, ông mong muốn Việt Nam tiếp tục kiên định các nỗ lực cải cách, hội nhập.
Mong chính phủ Việt Nam tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào các lĩnh vực tài chính, ngân hàng, thanh toán điện tử.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Italia Enzo Moavero Milanesi diễn ra vào chiều nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng.
Nhằm góp phần thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Quốc hội Việt Nam mong muốn thúc đẩy hợp tác với Nghị viện Italia.
Và gửi lời mời Chủ tịch Thượng viện, Chủ tịch Hạ viện Italia sang thăm Việt Nam trong thời gian thích hợp.
Bộ trưởng Enzo Mavero Milanesi bày tỏ nhất trí với các ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và cho rằng Việt Nam Italia cần tăng cường hợp tác ở hai cấp độ.
Một là tăng cường trao đổi hợp tác kinh tế, thương mại.
Hai là ở phương diện đầu tư, chuyển giao công nghệ.
Tối nay ngày 7 tháng 5 tại quảng trường Tây Bắc thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ và đoàn công tác của Trung ương lên thăm.
Nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ và đồng bào các dân tộc Tây Bắc tại Sơn La.
Và khánh thành tượng đài Bắc Hồ với đồng bào các dân tộc Tây Bắc.
Tham dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước cùng đông đảo cán bộ, chiến sĩ, đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La.
Cách đây 60 năm, ngày 7 tháng 5 năm 1959, nhân dịp kỷ niệm 5 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bác Hồ và đoàn công tác của Trung ương đã về thăm, nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ.
Dạ đúng là lời dạy của bác. Và đồng bào các dân tộc Tây Bắc tại khu tự trị Thái Mèo, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La. Khu cụm công nghiệp ở Mộc Châu sâu sắc.
Đó là sự kiện có ý nghĩa lịch sử quan trọng đối với Đảng bộ, chính quyền.
Chiến sĩ lực lượng vũ trang và nhân dân các dân tộc Tây Bắc nói chung, Sơn La nói riêng.
Khắc ghi lời dạy của Bác, 60 năm qua, Đảng bộ, chính quyền, lực lượng vũ trang. Đã trải qua 14 kỳ đại hội, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Và nhân dân các dân tộc tỉnh Sơn La đã không ngừng phát huy sức mạnh đại đoàn kết các dân tộc.
Ra sức thi đua tăng gia sản xuất, thực hành tiết kiệm, xây dựng đời sống văn hóa mới.
Cùng cả nước thực hiện công cuộc đổi mới đất nước.
Thưa quý vị, hôm nay đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao.
Đã hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Italia đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại cuộc hội đàm, hai bên bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tích cực.
Và sôi động trên mọi lĩnh vực của quan hệ đối tác chiến lược.
Việt Nam Italia trong thời gian qua.
Đặc biệt trong bối cảnh hai nước vừa kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tháng 3 năm 1973, 23 tháng 3 năm 2018 và 5 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc các cấp, nhất là cấp cao.
Duy trì và triển khai hiệu quả các cơ chế đối thoại chiến lược cấp thứ trưởng ngoại giao.
Đối thoại chính sách quốc phòng cấp thứ trưởng và Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế Việt Nam Italia.
Hai bên cũng nhất trí sẽ triển khai sớm ký kế hoạch hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia.
Giai đoạn 2019-2020 trong thời gian tới.
Nhân kỷ niệm 65 năm ngày chiến thắng Điện Biên Phủ, Ban liên lạc cựu chiến binh Điện Biên Phủ.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cuộc gặp mặt thân mật những cựu binh từng tham gia trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Từng tham gia chiến đấu trong chiến dịch Điện Biên Phủ có 16 chiến sĩ đang sống tại thành phố Đà Nẵng.
Buổi gặp mặt có 9 cựu chiến binh đến dự, cụ ít tuổi nhất cũng đã 86 tuổi, còn người già nhất 95 tuổi.
Tuổi cao, trí càng cao, những cựu binh năm xưa vẫn thường xuyên quan tâm, đóng góp nhiều ý kiến bổ ích về chủ trương.
Chính sách của thành phố, xứng đáng là tấm gương cho thế hệ trẻ thành phố học tập và noi theo.
Thưa quý vị, cuộc chiến Đông Xuân 1953-1954 với chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ là một trong những mốc son trói lọi nhất trong.
Trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ Tổ quốc của dân tộc Việt Nam.
Trong đó, quá trình kết hợp đấu tranh chính trị, quân sự, ngoại giao được coi là một trong những biểu hiện sinh động.
Cho sự vận dụng, phát huy hiệu quả sức mạnh tổng hợp trong đấu tranh chống ngoại xâm của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Nhân kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Kính mời quý vị khán giả hãy cùng nhìn lại nghệ thuật kết hợp đấu tranh chính trị, quân sự, ngoại giao.
Trong cuộc chiến đông xuân năm 1953-1954 của Đảng ta.
Để cứu vãn tình thế bị sa lầy trong chiến tranh Việt Nam, chính phủ Pháp cử tướng Henri Navarre sang Đông Dương.
Làm tổng chỉ huy quân đội viễn chinh Pháp với hy vọng giành thắng lợi quyết định và kết thúc chiến tranh trong vòng 18 tháng.
Để đánh bại kế hoạch của Nava, Đảng, Chính phủ và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã.
Lãnh đạo toàn dân đẩy mạnh kết hợp đấu tranh quân sự, chính trị, ngoại giao, đập tan mọi âm mưu, thủ đoạn của địch.
Giành thắng lợi trong chiến cuộc Đông Xuân 1953-1954 và đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ta làm cho cái hậu phương của địch nó luôn luôn bị rối loạn.
Thế và quân chủ lực của địch không có điều kiện tập trung.
Nó tạo ra cái thế và thời cơ để chúng ta tập trung chủ lực tiêu diệt quân địch ở tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.

Các hình thức đấu tranh được vận dụng sáng tạo như địch vận, meeting, biểu tình, bãi công, bãi thị.
Thu hút sự tham gia của hàng vạn quần chúng nhân dân.
Song song với đẩy mạnh đấu tranh chính trị trong nước.
Đảng ta còn chủ trương tăng cường củng cố mặt trận đoàn kết liên minh Việt Miên Lào.
Mà nòng cốt là các lực lượng cách mạng nhân dân của ba nước Đông Dương.
Kỳ đó thì cũng được đánh giá là một cái thời kỳ mà cái sự kết hợp đấu tranh vũ trang với đấu tranh quân sự, đấu tranh chính trị.
Đạt được những cái sự phối hợp rất là chặt chẽ, nhịp nhàng.
Trên mặt trận ngoại giao, Đảng đã mở rộng quan hệ.
Tranh thủ sự đồng tình ủng hộ của cộng đồng quốc tế và nhân dân tiến bộ trên thế giới.
Chiến thắng Điện Biên Phủ, đây là cái chiến thắng của cái tình đoàn kết quốc tế vô sản.
Của cái sự giúp đỡ của nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới, trong đó có nhân dân các nước xã hội chủ nghĩa.
Chúng ta phải xây dựng được một cái tiềm lực quốc phòng.
Mạnh bao gồm về tiềm lực chính trị, tiềm lực kinh tế.
Tiềm lực khoa học công nghệ, tiềm lực quốc phòng và ngoại giao.
Và các cái tiềm lực đó thì chúng ta phải đặc biệt là quan tâm đến xây dựng tiềm lực quân sự.
Đây là cái tiềm lực mà nòng cốt của cái tiềm lực quốc phòng ở nước ta.
Quá trình kết hợp đấu tranh chính trị, quân sự, ngoại giao trong chiến cuộc Đông Xuân một nghìn chín.
Đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ là một trong những kinh nghiệm quý báu.
Để ta vận dụng hiệu quả trong những năm tháng đấu tranh thống nhất đất nước.
Và cho đến ngày nay, nó vẫn còn nguyên giá trị cả về mặt lý luận và thực tiễn.
Việc tổ chức vận dụng sáng tạo, linh hoạt các hoạt động đấu tranh trên cả ba mặt trận.
Nhất là chiến thắng Điện Biên Phủ, đã thêm một lần nữa khẳng định tầm nhìn chiến lược.
Khả năng lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Trong việc huy động phát huy sức mạnh tổng hợp của toàn dân tộc trong đấu tranh giành lại độc lập cho dân tộc.
Được sự đồng ý của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam và trong khuôn khổ hợp tác giữa hải quân hai nước.
Ngày hôm nay mùng 7 tháng 5, hai tàu Hải quân Hoàng gia Australia với hơn 800 thủy thủ.
Đã cập cảng quốc tế Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, mở đầu chuyến thăm thiện chí Việt Nam.
Kéo dài đến ngày mười tháng 5.
Trong thời gian chuyến thăm, chỉ huy đội tàu cùng một số sĩ quan Hải quân Hoàng gia Australia.
Chào xã giao lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa và chỉ huy Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân.
Đồng thời tham gia một số hoạt động giao lưu với Hải quân Nhân dân Việt Nam về hoạt động quản lý.
Điều hành tàu và giao hữu thể thao.
Ngoài ra, ban nhạc quân đội Australia sẽ có buổi biểu diễn phục vụ công chúng.
Tại công viên Tuệ Tĩnh, thành phố Nha Trang và một số chương trình giao lưu khác.
Thuộc xóm Văn Minh, xã Yên Quang, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình đã phải xả trạm.
Do hàng trăm người dân và khoảng 30 phương tiện xe ô tô các loại đã đỗ ở trạm.
Để phản đối về việc thu phí chưa hợp lý, gây ùn tắc giao thông cả.
Hai chiều dài hơn 1 km trong nhiều giờ.
Trên địa bàn xã Yên Quang có khoảng 100 xe gồm cả xe chính chủ và không chính chủ.
Lãnh đạo trạm thu phí giải thích chỉ miễn giảm cho xe chính chủ là người địa phương.
Với mức giảm 50% giá vé, xe không chính chủ vẫn thu phí bình thường.
Trong khi người dân địa phương mong muốn được miễn giảm 100% giá vé.
Gia đình nhà tôi ở xóm ngay ngay xóm này luôn. Từ xóm chúng tôi đi ra trung tâm ủy ban xã.
Trường học mầm non cấp 1, cấp 2 chúng tôi đưa đón con một ngày là.
Đi về là 4 chuyến. Đấy, một ngày đi về là 4 vòng.
Mà trạm thu phí chỉ giảm 50% là xe chính chủ, 30% là xe không chính chủ.
Mà cái đường dân sinh của xóm chúng tôi ở đâu? Bao nhiêu năm nay, một ngày bao nhiêu tiền?
5.000 nhân với 4 vòng, đấy, nhân với một tháng, nhân với 28 năm thì nó như thế nào?
Có cái kế hoạch hỗ trợ cho người dân chúng tôi đi lại cho nó thuận tiện.
Chứ không thể là chúng tôi đi có từ ở kia xuống đây có 700 mét.
Mà lại bắt chúng tôi là phải mua vé 100% là 35.000.
Lượt đi lượt về là 70.000.
Trước tình hình trên, lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn BOT quốc lộ 6 Hòa Lạc Hòa Bình.
Đã có trao đổi nhanh với người dân nhưng sự việc vẫn chưa được giải quyết.
Trong thời gian đang chờ tất cả những cái xe mà đã được giảm giá thì là đã giảm giá rồi.
Có những cái xe nào mà trong không có diện theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Của Tổng cục Đường Việt Nam thì vẫn phải thu phí bình thường.
Trong thời gian vừa rồi có những ý kiến của kiến nghị của người dân.
Và trong 3 ngày hôm qua thì chúng tôi cũng đã truyền tải.
Với trách nhiệm của người trạm trưởng là đã truyền tải đến cho các lãnh đạo cấp trên.
Và bây giờ đang lộ trình, đang quy trình để làm cái thủ tục gọi là để đáp ứng.
Giải quyết những cái kiến nghị của người dân xung quanh đây.
Trước đó, ngày 25 tháng 4, Bộ Giao thông Vận tải cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn BOT quốc lộ 6.
Hòa Lạc Hòa Bình tại trạm km 17+100 đường Hòa Lạc Hòa Bình.
Thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ từ ngày 3 tháng.
5 năm 2019 với mức phí thấp nhất là 35.000 đồng, cao nhất là 180.000 đồng một lượt xe tùy loại xe ô tô.
Người dân không đồng ý các phương án của trạm BOT nên xảy ra vụ việc trên.
Theo thống kê của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong số 57 dự án BOT do cơ quan này quản lý.
Có 27 dự án có doanh thu tăng và 26 dự án có doanh thu giảm so với hợp đồng.
Bốn dự án còn lại do mới vận hành khai thác nên chưa đánh giá.
Các dự án gồm tuyến Thái Nguyên, chợ mới và nâng cấp quốc lộ 3, cầu Hạc Trì, quốc lộ 38 đoạn nối quốc lộ 1 với quốc lộ 5.
Quốc lộ 2 đoạn tránh thành phố Vĩnh Yên, quốc lộ 1 đoạn qua Bình Định và đoạn qua Quảng Ngãi.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, nguyên nhân là do lưu lượng thực tế thấp hơn so với dự kiến hợp đồng.
Phân chia lưu lượng phương tiện sang tuyến đường song hành, giảm giá vé dịch vụ sử dụng đường bộ và giảm giá cho khu vực lân cận trạm thu phí.
Trạm thu phí chưa được đưa vào khai thác theo quy định trong hợp đồng hoặc thời gian đưa vào thu phí chậm so với hợp đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử đường dây sản xuất mua bán ma túy do Văn Kính Dương, sinh năm 1981, quê Hà Nội và 9 đồng phạm thực hiện.
Dương bị truy tố về 5 tội danh sản xuất, mua bán trái phép chất ma túy.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trốn khỏi nơi giam giữ, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan, tổ chức với khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Bị cáo Vũ Hoàng Anh Ngọc, 25 tuổi, người tình của Dương, được xác định là có vai trò đồng phạm và cũng đối diện khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Theo cáo trạng, vào năm 2010, khi đang thụ án với hai tội danh cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy tại trại giam ở tỉnh Thanh Hóa.
Văn Kính Dương đã bỏ trốn và tiếp tục phạm tội.
Trong lần đi vũ trường tại Campuchia, Dương được ông Tôm cung cấp nguyên liệu và công thức để sản xuất ma túy.
Ngày 3 tháng 4 năm 2017, Dương cùng đồng phạm mang ra Hà Nội một vali thuốc lắc hơn 30 kg để phân phối.
Sau khi giao chót lọt 5.000 viên cho người đàn ông không rõ lai lịch, Dương và đàn em tiếp tục đem 12.000 viên ra Hải Phòng nhưng bị cảnh sát đột kích.
Đàn em bị bắt, còn Dương chạy thoát về thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đồng loạt bao vây, khám xét 13 xưởng sản xuất, nơi ở của nhóm Dương tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh. Dương và các đồng phạm bị bắt, trong đó có người tình hot girl Ngọc Miu.
Cơ quan chức năng thu giữ hàng chục kg ma túy, hơn 10 tỷ đồng, 7 ô tô, nhiều máy móc tang vật. Dự kiến phiên tòa xét xử trong nhiều ngày.
Thưa quý vị, vào khoảng 11 giờ 30 phút ngày hôm nay, tại trường mầm non Lê Mau trên đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh đã xảy ra hỏa hoạn.
Khi phát hiện, người dân xung quanh đã hô hoán và cùng nhau hỗ trợ sơ tán các em nhỏ ra khỏi trường an toàn.
Nhân chứng tại hiện trường cho biết hỏa hoạn khởi phát do đường dây điện chạy bên hông tòa nhà của trường mầm non Lê Mau xảy ra sự cố chập cháy.
Lúc này bên trong nhà trường đang có hơn 300 học sinh nghỉ trưa sau giờ ăn, cổng trường được khóa chặt. Hàng trăm người gồm bộ đội và người dân xung quanh. Sát đột kích.
Đàn em bị bắt, còn Dương chạy thoát về thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an đồng loạt bao vây, khám xét 13 xưởng sản xuất, nơi ở của nhóm Dương tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Dương và các đồng phạm bị bắt, trong đó có người tình hot girl Ngọc Miu.
Cơ quan chức năng thu giữ hàng chục kg ma túy, hơn 10 tỷ đồng, 7 ô tô, nhiều máy móc tang vật. Dự kiến phiên tòa xét xử trong nhiều ngày.
Thưa quý vị, vào khoảng 11 giờ 30 phút ngày hôm nay, tại trường mầm non Lê Mau trên đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh đã xảy ra hỏa hoạn.
Khi phát hiện, người dân xung quanh đã hô hoán và cùng nhau hỗ trợ sơ tán các em nhỏ ra khỏi trường an toàn.
Nhân chứng tại hiện trường cho biết hỏa hoạn khởi phát do đường dây điện chạy bên hông tòa nhà của trường mầm non Lê Mau xảy ra sự cố chập cháy.
Lúc này bên trong nhà trường đang có hơn 300 học sinh nghỉ trưa sau giờ ăn, cổng trường được khóa chặt.
Hàng trăm người gồm bộ đội và người dân xung quanh đã phá cổng trường, kịp thời đưa các cháu nhỏ sơ tán sang trụ sở của Ban Chỉ huy quân sự thành phố Vinh ở phía bên kia đường.
Nhờ đó hỏa hoạn đã không gây thiệt hại về người. Ít phút sau, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế và dập tắt được hỏa hoạn.

Để thể hiện sự bất bình trước thái độ coi thường pháp luật gây ra những cái chết thương tâm của những tài xế.
Và mặc dù dư luận đã lên tiếng cảnh báo và lực lượng cảnh sát giao thông thì tăng cường kiểm tra nồng độ cồn của những người tham gia giao thông.
Thế nhưng mà những vụ lái xe gây tai nạn giao thông nghiêm trọng thì vẫn liên tục xảy ra.
Đêm mùng 1 tháng 5, một ô tô khi di chuyển tại hầm Kim Liên, Hà Nội đã xảy ra va chạm với một xe máy, làm hai phụ nữ thiệt mạng tại chỗ.
Nồng độ cồn đo được của lái xe là hơn 0,7 mg trên một lít khí thở.
Đêm 22 tháng 4, lái xe Hyundai gây tai nạn liên hoàn trên đường Láng Hà Nội là một nữ công nhân môi trường thiệt mạng tại chỗ.
Nồng độ cồn xác định là hơn 1 mg trên một lít khí thở.
Hình ảnh vành khăn trắng chít trên đầu những cô bé, cậu bé trong đám tang các nạn nhân của hai vụ tai nạn giao thông gần đây ám ảnh dư luận.
Một lần nữa, thông điệp đã uống rượu bia không lái xe lại được cộng đồng nhắc đến và tự nhắc nhau hành động, bảo vệ tính mạng của mình cũng như của những người xung quanh.
Vâng, thưa quý vị, và cùng tham dự phần bình luận của chúng ta ngày hôm nay, xin được trân trọng giới thiệu vị khách mời.
Ông Uông Việt Dũng, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình của truyền hình nhân dân ạ.
Vâng thưa ông, sau những vụ tai nạn giao thông kinh hoàng thì được biết được rằng là thời gian gần đây Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã kêu gọi mọi người cùng thực hiện khẩu hiệu là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Vậy thì tôi không biết được rằng là kế hoạch của chúng ta hay những hành động của chúng ta cụ thể hơn để khẩu hiệu không chỉ dừng lại ở khẩu hiệu là như thế nào? Vâng.
Trước tiên thì chúng ta cũng phải nói rằng là những cái vụ tai nạn giao thông liên quan đến người điều khiển phương tiện và vi phạm nồng độ cồn mà gây ra trong thời gian vừa qua thì thực sự đã gây ra sự bức xúc và hoang mang trong dư luận xã hội.
Và từ đó cũng đã xảy ra một cái phong trào, một sự chung tay đồng lòng truyền đi một cái thông điệp, đó là đã uống rượu bia không lái xe.
Và một cái điều đặc biệt cũng đã thức tỉnh rất nhiều người trong chính gia đình.
Là từ những người phụ nữ hoặc là người thân trong gia đình, họ chợt bừng tỉnh ra rằng là chính chúng ta cũng phải có trách nhiệm để nhắc nhở những người chồng, người con, người đàn ông trong gia đình là việc là phải uống rượu bia có trách nhiệm và tuyệt đối rằng là đã đi uống rượu bia thì không được điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Vâng, rõ ràng như vậy là chỉ với những hành động nhỏ thôi mỗi ngày nhưng mà chúng ta có thể tác động đến tư duy của những người cầm lái.
Thế còn chế tài xử phạt thì sao? Phải chăng là hiện nay thì những chế tài chưa đủ nghiêm đối với những người uống rượu bia mà lại lái xe?
Chúng ta phải thẳng thắn nhìn nhận với nhau rằng là hiện nay cái thói quen và cái văn hóa sử dụng rượu bia của chúng ta là hết sức tùy tiện.
Điều đó đã dẫn tới một cái hệ lụy rất to lớn đối với xã hội, không chỉ riêng về vấn đề an toàn giao thông nói chung.
Thì cái điều này thì đúng là chúng ta cũng cần phải nghiêm khắc để mà nhìn nhận và chúng ta cũng phải thay đổi toàn diện về tư duy của hệ thống văn hóa xã hội.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng cần phải nói về việc mà chúng ta tiến tới ngăn chặn một cách hiệu quả cái này thì đúng đó là công tác thực thi pháp luật.
Thì hiện nay thì quy định của chúng ta thì qua rất nhiều lần sửa đổi thì mới chỉ ở dừng mức là chúng ta đối với những hành vi vi phạm nồng độ cồn mà chưa gây ra hậu quả thì chúng ta mới tăng ở cái mức là xử phạt hành chính.
Thì bỏ qua tất cả những cái so sánh về mặt bằng chung về thu nhập của người dân, tất cả mọi thứ thì rõ ràng ở đây thì câu chuyện mà chúng ta đang nghiên cứu quan tâm đó là những cái chế tài mà coi cái hành vi điều khiển phương tiện sau khi uống rượu bia đã được gọi là một loại tội phạm chưa.

Đơn cử như chúng ta có thể so sánh với các nước trên thế giới và trong khu vực. Ví dụ như ở Nhật Bản chẳng hạn vậy, với nồng độ cồn chỉ ở mức 0,15 mg trên một lít khí thở, tương đương với một ly bia thôi, thì đã bị phạt đến khoảng 500.000 yên và có thể bị phạt tù là 3 năm.
Hoặc là ở Singapore hay ở Mỹ thì họ luôn luôn có những mức phạt lũy tiến. Ở Việt Nam chúng ta thì ngoài cái việc mà chúng ta cũng chưa có quy định rõ ràng về cái việc hành vi này ở mức độ nào đó là một loại tội phạm.
Thì bên cạnh đó là cái quy định về cái phạt lũy tiến.
Và đối với những hành vi mà tái phạm thì hiện nay rõ ràng là chúng ta cũng đang còn chưa hoàn thiện.
Nhưng mà theo tôi được biết được rằng là mới đây thì Bộ Giao thông Vận tải cũng đã kiến nghị nâng mức xử phạt lái xe uống rượu bia.
Ở trước mắt thì sẽ đề xuất là nâng cao cái mức phạt hành chính thôi.
Về lâu về dài thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng kiến nghị với các cơ quan có trách nhiệm về việc quy định rõ ràng hơn, đưa ra những cái nghị quyết có thể để vận dụng những cái pháp luật hiện nay, ví dụ như bộ luật hình sự, để có thể quy định những nhóm hành vi nào.
Mặc dù chưa gây ra hậu quả nghiêm trọng cũng có thể là xử lý hình sự.
Và về lâu về dài thì chắc chắn là chúng ta cũng sẽ phải có những nghiên cứu bài bản hơn, khoa học hơn và chi tiết hơn để sớm cụ thể hóa cái chế tài đó là coi những cái hành vi mà đặc biệt nguy hiểm như này và có cái hậu quả nguy hiểm như thế này trở thành là một hành vi tội phạm.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Chẳng ai cấm nếu như quý vị cho rằng rượu bia sẽ làm cho cuộc vui thêm thăng hoa.
Tuy nhiên, việc để cho rượu bia biến quý vị thành.
Những hung thần đường phố và để lại những hệ lụy lâu dài cho người khác thì sẽ luôn bị lên án và phải đối mặt với những hậu quả pháp lý.
Đừng để niềm vui của mình là nỗi buồn của người khác.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.
Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Ngay bây giờ xin được quay trở lại với biên tập viên Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thúy Quỳnh.
Còn ngay sau đây như thường lệ sẽ là thời lượng của bản tin GMT +7 với những tin tức quốc tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi.
Chương trình GMT cộng 7 của.

Những căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc là mối đe dọa đối với nền kinh tế toàn cầu.
Nhận định đầy lo ngại này vừa được Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF Christine Lagarde đưa ra ngày hôm nay.
Trong bối cảnh đang có những lo ngại về tiến trình đàm phán thương mại giữa hai nền kinh tế đầu tàu thế giới.
Bà Lagarde cho rằng những tin đồn và tuyên bố trên mạng xã hội dường như đang khiến cho khả năng đạt được thỏa thuận ít hơn.
tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh
Trong bối cảnh tổng lượng hàng hóa bị đánh thuế của hai bên đã lên tới hơn 360 tỷ đô la Mỹ.
Căng thẳng leo thang sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump đe dọa sẽ tăng thuế.
Đối với 200 tỷ đô la Mỹ hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc, từ mức 10% lên 25%.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 5 tới đây.
Đây được cho là biện pháp gây sức ép trước thềm vòng đàm phán thương mại Mỹ-Trung lần thứ 11.
Sẽ diễn ra vào giữa tuần này tại Mỹ.
Hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới giữa Nga và Mỹ sẽ hết hạn vào năm 2020.
Tuy nhiên, cả hai cường quốc này hiện vẫn chưa có bước đi cụ thể nào để khởi động các cuộc đàm phán.
Nhằm gia hạn hay là ký kết một hiệp ước mới.
Người phát ngôn của Nga Dmitry Peskov vừa cho biết, Nga kêu gọi Mỹ thể hiện rõ lập trường.
Về khả năng đàm phán gia hạn hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới.
Lập trường của Nga đã được Tổng thống.
Putin nhiều lần nhắc đến, đó là ủng hộ việc gia hạn hiệp ước này.
Tuy nhiên, cho đến nay thì vẫn chưa rõ liệu Mỹ có sẵn sàng thảo luận việc gia hạn hay không.
Và trong khuôn khổ nào?
Liên quan tới loạt vụ tấn công khủng bố tại Sri Lanka, cảnh sát nước này hôm nay đã xác nhận thông tin.
Toàn bộ nghi can và những người có liên quan trực tiếp trong loạt vụ tấn công này.
Đã bị bắt giữ hay là tử vong.
Cảnh sát cũng cho biết đã thu giữ nhiều vật liệu chế tạo bom có liên quan đến loạt vụ tấn công ngày 21 tháng 4.
Khiến 257 người thiệt mạng, gần 500 người bị thương.
Giới chức Sri Lanka cũng cho rằng hai nhóm phiến quân Hồi giáo trong nước đã thực hiện vụ tấn công này.
Thưa quý vị, trong số nhiều thông tin đáng chú ý trong ngày hôm nay.
Còn có sự chào đời của một em bé hoàng gia Anh, đó là con đầu lòng của hoàng tử Harry và công nương Meghan Markle.
Và để đón chào em bé nổi tiếng này, nhiều khu vực trên toàn nước Anh đã được bao phủ bởi ánh đèn ba màu.
Xanh dương, đỏ và trắng, giống như màu quốc kỳ của Vương quốc Anh.
Vòng đu quay khổng lồ London Eye, nhà hát quốc gia Hoàng gia Anh, cầu tháp và tháp truyền thông BT Tower.
Đã chuyển màu lung linh cùng các thông điệp vui để đánh dấu sự ra đời của em bé hoàng gia.
Đồng thời chúc mừng Hoàng tử Harry và công nương Meghan Markle.
Hoàng tử bé chào đời lúc 5 giờ 26 phút ngày 6 tháng 5, tức 11 giờ 26 phút trưa nay theo giờ Việt Nam, nặng 3,2 kg.
Hoàng tử bé sẽ đi vào lịch sử với ghi nhận là em bé lai hai dòng máu đầu tiên của Hoàng gia Anh.
Con đầu lòng của vợ chồng hoàng tử Harry và là chắt thứ 8 của nữ hoàng Elizabeth.
Sẽ đứng thứ bảy trong thứ tự thừa kế ngai vàng ở nước Anh sau Thái tử Charles, Hoàng tử William cùng ba người con và Hoàng tử Harry.
Tiếp theo sẽ là một số tin vắn đáng chú ý khác.
Hôm nay, cơ quan núi lửa quốc gia Indonesia đã đưa ra cảnh báo nguy hiểm tới tất cả các chuyến bay qua khu vực núi lửa Sinabung.
Nằm ở huyện Karo, tỉnh Bắc Sumatra. Cảnh báo đưa ra ở mức độ màu cam, cấp độ cảnh báo nguy hiểm thứ.
Trước đó cùng ngày, núi lửa Sinabung đã phun trào, tạo ra cột khói cao tới 2.000 mét.
Hiện đám khói đã lan sang các khu vực phía đông và đông nam của Indonesia.
Núi lửa phun trào cũng gây ra cơn mưa cho bụi xuống các khu vực sườn núi.
Cảnh báo người dân tuyệt đối không di chuyển vào khu vực từ 3 đến 7 km xung quanh núi lửa Sinabung đã được ban hành.
Hướng đến mùa hè 2019, chính phủ Nhật Bản đang triển khai các chiến dịch có tên Cool Beach hay Cool Share.
Chiến dịch kéo dài đến hết tháng 9, theo đó kêu gọi các cơ quan bật máy điều hòa nhiệt độ ở mức 28 độ C.
Cho phép công chức chính phủ đi làm không cần mặc áo vest và thắt cà vạt.
Thay vào đó có thể mặc các trang phục thoải mái hơn như áo phông ngắn tay, đi giày thể thao đế mềm, thậm chí mặc áo sơ mi hoa văn ngắn tay.
Theo Bộ Môi trường Nhật Bản, mặc dù chiến dịch này không phải là bắt buộc, nhưng giảm sử dụng máy điều hòa nhiệt độ có thể giảm được lượng khí thải CO2.
Economy has slowed down this year, but there aren't many people selling off their Guccis to feed the children. Trong năm 2018, người tiêu dùng Trung Quốc trong và ngoài nước đã chi tới 770 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 115 tỷ đô la Mỹ cho các mặt hàng xa xỉ. This industry has more to do with the way business.
Chiếm 1 phần 3 tổng chi tiêu toàn cầu và dự kiến sẽ tăng lên mức 1.200 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 180 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Điều này bắt nguồn từ việc kết hợp sở thích du lịch nước ngoài với mua sắm.
Báo cáo còn chỉ ra rằng các thế hệ sinh sau thập niên 1980 và 1990 hiện đang là những động lực thúc đẩy tiêu dùng hàng xa xỉ ở Trung Quốc.
Thưa quý vị, việc con người đang phung phí tài nguyên thiên nhiên đã đẩy khoảng 1 triệu loài động vật và thực vật.
Trong tổng số 8 triệu loài trên trái đất đến bờ vực tuyệt chủng.
Đây là kết luận đã được đưa ra trong báo cáo của Ủy ban Liên Chính phủ Liên Hợp Quốc về đa dạng sinh học và các dịch vụ hệ sinh thái.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc chỉ rõ tốc độ tuyệt chủng của các loài đang gia tăng nhanh chóng, cao gấp 10 đến 100 lần so với 10 triệu năm trước.
Đẩy trái đất đến nguy cơ rơi vào thời kỳ tuyệt chủng lớn nhất kể từ khi các loài khủng long không cánh biến mất trên hành tinh 66 triệu năm trước.
Chúng ta cần nhận thức thông điệp cơ bản.
Mà báo cáo này truyền tải là tương tự như những gì cộng đồng khoa học đã nói trong hơn 30 năm qua.
Đó là đa dạng sinh học rất quan trọng đối với nhân loại, nhưng chúng ta đang hủy hoại sự đa dạng này.
Liên Hợp Quốc xác định 5 nguyên nhân chủ yếu dẫn tới tình trạng trên, gồm sự biến mất của môi trường tự nhiên, khai thác quá mức, biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường từ việc sử dụng thuốc trừ sâu, các sản phẩm nhựa và các loài xâm lấn.
Báo cáo cho rằng chính phủ các nước cần hành động nhanh chóng, cân bằng giữa việc sử dụng đất để nuôi sống và cung cấp năng lượng với việc bảo vệ đa dạng sinh học.
Bây giờ sẽ là một sự kiện đã được nhắc tới nhiều nhất trong ngày hôm nay, kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Không chỉ tại Việt Nam, sự kiện này cũng đã đi vào lịch sử của thế giới như một chiến công trói lọi, đột phá thành trì của hệ.
Hệ thống nô dịch thuộc địa của chủ nghĩa đế quốc và tạo nên nguồn cảm hứng để nhiều dân tộc trên thế giới cùng đứng lên đấu tranh vì độc lập, vì tự do.
Ông Jorge Rondo Uzcategui là đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Bolivia Venezuela tại Việt Nam và đã có gần 14 năm sinh sống, làm việc tại Việt Nam với rất nhiều trải nghiệm.
Tuy nhiên với ông, một trong những ấn tượng sâu đậm nhất chính là lần đến Điện Biên Phủ được thăm lại chiến trường lịch sử vang dội năm châu.

Còn là niềm cảm hứng bất tận bởi tinh thần ái quốc cao cả và quật cường đấu tranh của dân tộc Việt Nam.
To.
Khi đến thăm khu di tích chiến trường Điện Biên Phủ cách đây 5 năm, tôi đã rất xúc động khi nhìn.
Thấy ở đó một trang lịch sử hào hùng của Việt Nam. Đó là một bước tiến, một dấu ấn quan trọng của.
Dân tộc Việt Nam trong lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước.
65 năm đã trôi qua, nhưng đối với nhân dân Việt Nam, câu chuyện về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Những âm hưởng và ý nghĩa lịch sử của chiến thắng hào hùng ấy vẫn còn vang vọng mãi.
Đối với bạn bè quốc tế, Điện Biên Phủ còn được biết đến như một cầu nối của hòa bình.
Hữu nghị giữa các dân tộc.
Hơn nửa thế kỷ đã trôi qua, nhưng hình ảnh của trận chiến ác liệt tại Điện Biên Phủ năm xưa.
Vẫn luôn in đậm trong ký ức của những cựu binh Pháp, những người giờ đây đã trên dưới 90 tuổi.
Ấn tượng lớn nhất còn đọng lại đó là những hình ảnh khó quên về người chiến sĩ Việt Minh.
Quả cảm, chiến đấu vì lý tưởng độc lập và tự do của đất nước.
Đại tá Jacques Allais sống trong một căn hộ ở thành phố Tours, cách Paris.
Chừng 300 km về phía tây nam.
Năm nay đã 94 tuổi, song ông vẫn nhớ rõ từng chi tiết tại chiến trường Điện Biên Phủ.
Nơi ông đã nhảy dù xuống hai lần vào tháng 12 năm 1953 và tháng 3 năm 1954.
Hồi đó ông là trung úy, chỉ huy một phân.
Đội súng cối, tiểu đoàn lính dù 6 thuộc quân đội thuộc địa.
Ông vô cùng xúc động khi hồi tưởng lại quá khứ.
Bộ đội Việt Nam rất dũng cảm và rất có động lực.
Họ chiến đấu vì lý tưởng, vì độc lập và tự do của đất nước.
Hơn nữa, sát cánh bên họ luôn có các chính trị viên, những người có vai trò to lớn.
Trong việc khuyến khích, động viên sự can đảm và ý chí của người lính.
Trong khi đó, quân đội thuộc địa Pháp là một.
Đội quân pha trộn đủ các sắc tộc, không có lý tưởng. Qui ont été désignés pour combattre.
Chiến đấu không phải vì nền độc lập của nước Pháp.
Mà chỉ để giữ lại Đông Dương vốn là thuộc địa của Pháp kể từ thế kỷ.
Sau khi Việt Nam hoàn toàn thống nhất, ông Jacques Allais đã nhiều lần trở lại nơi đây.
Và chứng kiến Việt Nam ngày càng thịnh vượng hơn.
Lần gần đây nhất là vào tháng 11 năm ngoái, trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam.
Của Thủ tướng Edouard Philippe, ông Jacques Allais đã tháp tùng Thủ tướng.
Đến thăm Điện Biên Phủ.
Một vùng đất đã hoàn toàn thay đổi so với những ký ức đau thương của ông.
Ông khẳng định Việt Nam là một dân tộc văn minh, giàu giá trị văn hóa và triết lý sống.
Người dân Việt Nam vẫn luôn năng động và dũng cảm.
Ông hy vọng cả Việt Nam và Pháp biết nắm bắt cơ hội để cùng quay lại giá trị nền tảng. Et nous avions des tas de points
Của hai nền văn minh thật sự rất gần gũi.
Và những hình ảnh nhiều cảm xúc vừa rồi cũng đã khép lại chương trình GMT +7 tối nay.
Như thường lệ, mời quý vị khán giả đến với những thông tin thời tiết.
Tại các thành phố lớn trên thế giới.
Xin kính chào quý vị khán giả và hẹn gặp lại.